Thành phố luôn chỉ đạo để xây dựng các cái kịch bản, nâng cao cái chất lượng, hiệu quả các cái nghi thức truyền thống để tạo cái điều kiện cho nhân dân và du khách gần xa đó đến kính viếng.
Và qua đó thì sẽ tiếp tục phát huy các cái giá trị văn hóa tâm linh đặc sắc của Miếu Bà Chúa Xứ núi Sam cũng như các cái danh lam thắng cảnh của Châu Đốc.
Để đạt mục tiêu đề ra.
Thời gian qua, cấp quỹ chính quyền tỉnh An Giang đã đẩy mạnh công tác mời gọi đầu tư để khai thác phát triển du lịch.
Đến nay, tỉnh đã thu hút được 10 dự án, gồm 3 dự án nhà hàng khách sạn, 7 dự án du lịch, với tổng vốn đăng ký là 3.719 tỷ đồng, chiếm 9,85% so với tổng vốn đầu tư toàn tỉnh.
Các dự án đã tạo ra những nét mới cho du lịch An Giang, tăng sức hấp dẫn đối với du khách.

Ở quyện Chợ Mới đã góp thêm một điểm đến mới mẻ và độc đáo trên bản đồ du lịch tỉnh An Giang.
Nơi đây còn có ngôi chùa Phước Thành với tượng Phật A-di-đà cao hơn 30 mét.
Nhà thờ Công giáo Cù Lao Giêng hơn trăm năm tuổi, các tu viện Francisco, tu viện Chúa Quan Phòng.
Và đặc biệt là những vườn cây trái xum xuê và người Cù Lao hiền hòa hiếu khách.
Đã làm nên một thương hiệu mới cho du lịch An Giang.
Rồi cái ý tưởng trước đây thì mình cũng nắm bắt được cái thông tin đại chúng đó.
Từ cái nguồn tin đại chúng để mình thấy được cái sự phát triển du lịch ba xã Cù Lao cũng như là của An Giang.
Thì mình mới về mình mới tận dụng cái sẵn có của mình để mình phát triển thêm để tiến tới dần dần mình cái du lịch.
Để tạo đòn bẩy cho ngành du lịch phát triển nhanh và bền vững.
Bên cạnh việc kêu gọi đầu tư, An Giang còn tập trung quy động gần 4.000 tỷ từ các nguồn vốn khác xây dựng hạ tầng cơ sở phục vụ du lịch.
Đồng thời đẩy mạnh đào tạo nâng cao chất lượng nguồn nhân lực du lịch để nhằm đạt mục tiêu đón 9,2 triệu lượt khách du lịch trong năm 2019 với doanh thu 5.500 tỷ đồng.